Các nhà khoa học ước tính lượng thủy ngân phát tán ra ngoài môi trường do sự cố cháy nổ là từ hơn 15 kg cho đến khoảng 27 kg.
Tất cả đều trong các bóng đèn huỳnh quang và đèn compact bị cháy.
Trước đó, công ty này báo cáo trong 3 năm qua, Rạng Đông sử dụng hợp chất amalgam gồm thủy ngân, kẽm và bismuth để thay cho thủy ngân lỏng trong sản xuất bóng đèn.
Như vậy, vụ cháy không chỉ phát tán thủy ngân chứa trong amalgam mà còn có cả thủy ngân lỏng có độc tính cao hơn, gây ô nhiễm môi trường.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác, Vụ Giáo dục Tiểu học Bộ Giáo dục Đào tạo cho biết sách giáo khoa mới dành cho học sinh lớp 1 sẽ được công bố vào đầu tháng 10 tới đây.
Thời điểm này, các hội đồng đang thẩm định 5 bộ sách giáo khoa lớp 1.
Đánh giá sơ bộ ban đầu cho thấy đội ngũ chuyên gia viết sách là những nhà.
Khoa học uy tín có chuyên môn.
Các bộ sách giáo khoa mới rất đa dạng.
Các nhóm tác giả có cách tiếp cận khác nhau nhưng phải đảm bảo chương trình giáo dục phổ thông mới.
Đến khoảng tháng 11, tháng 12 năm nay, Bộ sẽ ban hành hướng dẫn đánh giá học sinh lớp 1 thực hiện theo chương trình phổ thông mới.
Theo đó thì trong năm học này, tất cả đội ngũ giáo viên dạy lớp 1 cho năm sau sẽ được tập huấn trước khi thực hiện chương trình.
Cùng nhiều giếng nước sinh hoạt tại Quảng Bình đã bị ngập sâu trong nước.
Cùng với đó, các loại rác thải, xác động vật cũng theo dòng nước lũ đổ về các bản làng, dễ phát sinh dịch bệnh và gây ô nhiễm môi trường.
Vì vậy, ngay sau khi nước rút, ngành y tế Quảng Bình đã kịp thời triển khai các biện pháp xử lý môi trường.
Phòng chống dịch bệnh, chăm sóc sức khỏe cho nhân dân vùng lũ.
Tại các vùng rốn lũ như xã Tân Hóa thuộc huyện Minh Hóa hay các xã Thạch Hóa, Văn Hóa thuộc huyện Tuyên Hóa.
Hàng nghìn hộ dân bị ngập nặng, nhiều gia súc, gia cầm chết trôi gây ô nhiễm môi trường.
Ngay khi nước rút, hệ thống y tế trên địa bàn đã tích cực phối hợp cùng chính quyền địa phương xuống các vùng bị ngập lụt.
Để xử lý môi trường và cấp phát thuốc cho người dân.
Trước đó, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Quảng Bình cũng đã chủ động cấp vật tư, các cơ số thuốc, hóa chất.
Phòng chống dịch bệnh mùa mưa lũ để các cơ sở y tế kịp thời cấp phát cho người dân.
Tuy nhiên sau lũ các nhóm bệnh hay gặp như là tiêu chảy, sốt, cảm cúm, hô hấp, đau mắt đỏ dễ bùng phát.
Chính vì vậy, ngành y tế Quảng Bình khuyến cáo người dân nên nâng cao ý thức, kiến thức và kỹ năng phòng chống dịch bệnh.
Với phương châm nước rút đến đâu, vận hành đến đó.
Điện lực Hà Tĩnh đang huy động lực lượng phương tiện nhanh chóng khôi phục hệ thống điện sau lũ lụt.
Đến nay vẫn còn hơn 4.000 hộ dân ở vùng rốn lũ bị mất điện.
Dự kiến trong ngày hôm nay chín tháng 9.
Điện lực Hà Tĩnh sẽ khôi phục hoàn toàn hệ thống điện bị hư hỏng do mưa lũ.
Mưa lũ đợt này đã làm nhấn chìm hơn 300 km đường dây điện hạ thế.
Công tơ điện, hơn 120 trạm biến áp buộc phải cắt khỏi hệ thống đảm bảo an toàn điện.
Làm hơn 15.000 hộ dân ở vùng lũ của huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh bị mất điện. Bây giờ sẽ là thời lượng dành cho có thể bạn quan tâm. Thưa quý vị, nhiễm độc thạch tín hay còn gọi là nhiễm độc arsen rất nguy hại đối với sức khỏe của con người, bởi thạch tín thuộc nhóm kim loại nặng và là một khoáng vật màu xám thép. Trong
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm vừa phối hợp với Bệnh viện Taipei Veteran General của Đài Loan.
Điều trị thành công cho một người bị nhiễm độc thạch tín.
Và đây là một trường hợp hy hữu, người bệnh bị nhiễm độc thạch tín do thói quen là xông nhà gần 10 năm.
Trước đó, người bệnh đã đến các bệnh viện trong và ngoài nước suốt một năm trời nhưng không tìm ra bệnh.
Cơ thể ngày càng suy kiệt, yếu tư chi.
Sau khi nhập viện tại Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm.
Các bác sĩ khoa nội cơ.
Xương khớp đã tiến hành hội chuẩn liên khoa và thực hiện các xét nghiệm cần thiết.
Từ đó phát hiện người bệnh nhiễm độc thạch tín.
Việc điều trị cho người bệnh gặp rất nhiều khó khăn vì nguồn thuốc trong nước khan hiếm.
May mắn, các bác sĩ tại Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm đã liên lạc và phối hợp thành công.
Với một bệnh viện tại Đài Loan để gửi bệnh nhân sang điều trị.
Đúng như là những cái suy nghĩ của mọi người thì bệnh nhân này thực sự là bị ngộ độc thạch tín.
Bởi vì cái nồng độ những cái chất này ở trong.
Máu và trong tóc của bệnh nhân nó rất là cao.
Nếu mà tôi nhớ không có nhầm á, thì nồng độ trong tóc nó vào khoảng cao gấp 300 đến 500 lần.
So với những người bình thường.
Trong quá trình điều trị thì mỗi ngày gần như là các bác sĩ bên Đài Loan.
Đều cập nhật những cái xét nghiệm cũng như những phương pháp điều trị của họ cho chúng tôi biết.
Và qua đó thì chúng tôi nắm rất là rõ tình hình của người bệnh hôm nay được điều trị như thế nào.
Và kết quả ra sao.
Thì thật sự mà nói là chúng tôi rất là cảm kích.
Các bác sĩ ở khoa chống độc của bệnh viện bên Đài Loan.
Bởi vì họ đã rất là nhiệt tình.
Được biết, bệnh nhân bị nhiễm độc thạch tín do thói quen xông nhà bằng thuốc bắc.
Vào khoảng gần một năm nay, anh thường xuyên bị sốt, không ăn uống được, nôn ói.
Chân tay ngày càng yếu, không thể di chuyển.
Gia đình đã đưa anh đến nhiều bệnh viện, thậm chí sang cả Singapore điều trị.
Nhưng không tìm ra bệnh.
Làm bên xây dựng á, nó hay làm nhà mới xong nó xông nhà, mua cái thuốc xông á.
Nhà mới mình sống giống như nó có sự may mắn á.
Cũng nhờ sự hỗ trợ của mấy bác sĩ.
Khi đó mới gia đình mới có cái hướng để mà đi nước ngoài để điều trị.
Tuy nhiên, sau một tháng điều trị tại Đài Loan và một tháng điều trị.
Tại Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm, hiện sức khỏe của bệnh nhân đã ổn định.
Qua đây các bác sĩ cũng khuyến cáo người dân không nên sử dụng những phế phẩm.
Hay thuốc men không rõ nguồn gốc để tránh bị tiền mất, tật mang.
Vâng, có thể thấy rằng thạch tín thì cực kỳ nguy hại đối với sức khỏe của con người.
Những biểu hiện khi bị nhiễm độc thạch tín ra sao không phải ai cũng biết.
Và ngay dưới đây sẽ là một vài biểu hiện khi bị nhiễm độc thạch tín quý vị cần phải lưu ý.
Khi nhiễm độc thạch tín hay còn gọi là arsen, người bệnh thường có những biểu hiện như sau.
Nhiễm độc cấp tính, bệnh nhân nôn mửa, đau bụng, tiêu chảy liên tục, khát nước dữ dội.
Mạch đập yếu, mặt nhợt nhạt rồi thâm tím, tiểu khó và tử vong nhanh nếu không được cấp cứu kịp thời.
Nhiễm độc mạng tính xảy ra do tích lũy liều lượng nhỏ arsen trong thời gian dài và có các biểu hiện.
Xuất hiện các mảng dày sừng trên lòng bàn tay, bàn chân, nổi lên các sẩn giống như mụn cơm.
Bé bằng hạt tấm rồi lớn dần bằng hạt đậu xanh hay hạt lạc, lan rộng thành mảng.
Tăng hoặc giảm sắc tố da, các nốt đen thâm nhỏ có thể xuất hiện ở khắp nơi.
Nhất là vùng được che kín như ngực, bụng hay cẳng chân.
Tê bút đầu ngón tay ngón chân là biểu hiện tắc mạch đầu chi.
Từ tê, bệnh nhân dần cảm thấy đau buốt, do thiếu máu các ngón có thể bị hoại tử.
Các biểu hiện khác bao gồm sạm da từng đám lan tỏa, rụng tóc nhiều.
Tê tay chân, rối loạn tiêu hóa, xơ gan, tăng huyết áp hoặc nhiễm độc thai nghén.
Trên thực tế, thạch tín có mặt ở nhiều nơi trên trái đất.
Có ở trong đất, nước, không khí hay là thức ăn.
Nước uống hàng ngày chúng ta sử dụng đều không thể tránh khỏi việc chứa một hàm lượng thạch tín nhất định.
Tuy nhiên hàm lượng này rất nhỏ và hầu như không làm ảnh hưởng đến sức khỏe.
Nhưng khi hàm lượng thạch tín vượt quá mức cho phép thì nó sẽ gây độc hại cho cơ thể.
Là nguyên nhân hàng đầu của bệnh ung thư.
Theo các bác sĩ cho biết, thạch tín không chỉ có mặt trong thuốc bảo vệ thực vật, đất, không khí, thực phẩm.
Mà thạch tín còn dùng trong sản xuất công nghiệp.
Đặc biệt, thạch tín có thể xuất hiện nhiều trong nước giếng khoan và khi bị lẫn trong môi trường nước.
Thạch tín rất khó nhận biết vì thạch tín không gây mùi khó chịu, cũng không làm biến đổi màu sắc của nước.
Cả khi hàm lượng trong nước của thạch tín có thể gây tử vong.
Khi mà bệnh nhân vô tình sử dụng phải cái nguồn thạch tín đủ một cái lượng lớn vượt cái ngưỡng cho phép trong cơ thể con người.
Thì chúng ta có thể bị những biểu hiện trên toàn thể các hệ thống cơ quan.
Thì nổi trội nhất là.
Bệnh nhân biểu hiện những cái bệnh lý ngoài da.
Bệnh lý về trước tiên là nó biến đổi sắc tố.
Rồi thì nó gây tình trạng là dày sừng, sừng hóa các lòng bàn tay, gan bàn tay, lòng bàn chân.
Thế và cũng có thể diễn tiến đến những cái bệnh lý thậm chí là có thể gây ung thư và thậm chí tử vong.
Khi thâm nhập vào cơ thể, thạch tín tích tụ nhiều trong các mô da, móng tóc.
Và trong các tổ chức dầu biểu mô như niêm mạc vòm miệng, thực quản, dạ dày, ruột non.
Khi ăn phải nguồn nước nhiễm thạch tín, người bệnh sẽ dần bị suy yếu.
Và mức độ tích lũy của thạch tín trong cơ thể sẽ tăng dần theo độ tuổi.
Và đến một thời điểm nào đó, do lượng tích lũy thạch tín trong cơ thể cao.
Thì khi đó sẽ phát bệnh với những biểu hiện đi kèm.
Thạch tín nó vào cơ thể con người qua ba con đường.
Đấy là đường hô hấp, chúng ta hít phải thạch tín.
Và nhiều nhất và hay gặp nhất là chúng ta sử dụng qua đường tiêu hóa.
Chúng ta ăn uống phải một lượng độc chất và thậm chí nó có thể tiếp.
Thuốc qua da.
Về khuyến cáo thì người dân thì bây giờ chúng ta cũng phải có một ý thức.
Biết rằng là khi mà sử dụng, trước tiên là về cái nguồn nước.
Là phải nguồn nước đảm bảo về chế độ ăn, chế độ uống nước uống.
Và đặc biệt nữa là dùng những cái nguồn thuốc thật sự là đảm bảo.
Chúng ta biết rõ được trong cái nguồn gốc của thuốc đó là không có thạch tín.
Thì chúng ta cũng không nên dùng.
Và một cái nữa đấy là một cái thói quen.
Khi mà chúng ta dùng một cái thuốc gì đó.
Không rõ nguồn gốc, đừng nên dùng kéo dài.
Hiện nay việc điều trị nhiễm độc thạch tín vẫn chưa có một loại thuốc đặc hiệu nào.
Do đó người bệnh khi bị nhiễm độc thạch tín.
Sẽ được các bác sĩ điều trị từng bệnh lý mà nhiễm độc thạch tín gây ra.
Thực tế trong lâm sàng, nếu như chúng tôi phát hiện được những bệnh nhân mà có nhiễm thạch tín.
Thì gần như là hầu như là điều trị triệu chứng, điều trị những cái bệnh bệnh nền là chủ yếu.
Tức là biểu hiện trên cơ quan nào thì chúng tôi sẽ tập trung.
Để điều trị trên những cái cơ quan đó.
Và đặc biệt nhất là cái quan trọng nhất là chúng tôi phải hướng dẫn cho bệnh nhân.
Là cắt đứt cái nguồn phơi nhiễm đối với thạch tín.
Cái điều đó là rất quan trọng.
Để phòng tránh nhiễm độc thạch tín, người dân không nên sử dụng nguồn nước, thức ăn không đảm bảo.
Không nên tiếp xúc với những đồ vật nhiễm thạch tín.
Không sử dụng các chế phẩm không rõ nguồn gốc.
Không nên uống lâu dài một loại thực phẩm chức năng khi chưa biết rõ chính xác thành phần bên trong.
Nếu có các triệu chứng của bệnh thì nên đến bệnh viện để khám và điều trị.
Bằng những thuốc đã được nghiên cứu, kiểm chứng rõ ràng về hiệu quả.
Độ an toàn cũng như liều lượng chuẩn xác.
Xin được chuyển sang một thông tin khác, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản.
Cơ sở Giao thông Vận tải thành phố và các đơn vị liên quan về việc lựa chọn doanh nghiệp.
Trước đề nghị của Sở Giao thông Vận tải tp hcm về việc thành lập tổ công tác.
Lựa chọn doanh nghiệp khai thác tuyến vận tải hành khách hàng hóa.
Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tp Hcm chấp thuận đề nghị của Sở Giao thông Vận tải.
Và các sở ngành liên quan về việc xây dựng tiêu chí tổ chức lựa chọn đơn vị khai thác.
Giao Sở Giao thông Vận tải tp hcm thành lập tổ công tác do Sở Giao thông Vận tải làm tổ trưởng.
Các thành viên gồm Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Tài chính, Ủy ban Nhân dân huyện Cần Giờ.
Tổ công tác này sẽ xây dựng tiêu chí thẩm định, đánh giá hồ sơ và tổ chức lựa chọn đơn vị khai thác vận tải.
Bao gồm tính công khai minh bạch theo đúng quy định hiện hành.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết, hiện nay tổ công tác đang lập kế hoạch thẩm định.
Và lựa chọn đơn vị khai thác vận tải theo đúng quy định hiện nay.
Sau khi lựa chọn được đơn vị khai thác, Sở Giao thông Vận tải sẽ đưa ra quy mô lộ trình tuyến cho người dân nắm rõ.
Có thể vận chuyển hành khách, xe máy, ô tô, xe tải và hàng hóa.
Dự kiến phà biển sẽ có tải trọng hơn 103 tấn, chứa khoảng 350 hành khách, 150 xe máy, 20 xe 4 chỗ hoặc 7 chỗ.
Thưa quý vị, mỗi một mét vuông đất tại quận 3 thành phố Hồ Chí Minh có giá là hơn 100 triệu đồng.
Tuy nhiên, hàng trăm hộ dân vì mục đích đô thị chung bỏ qua lợi ích cá nhân của mình để hiến đất nhằm mở rộng hẻm.
Trên địa bàn quận 3 thành phố Hồ Chí Minh có hơn 700 hẻm, đa số là hẻm sâu và hẹp đi lại khó khăn.
Không đảm bảo về phòng cháy chữa cháy, cứu thương giao thông, ảnh hưởng rất lớn đến người dân.
Nhất là xe cứu thương cứu hỏa không thể vô hẻm, người bệnh người già muốn đi bệnh viện phải đi bộ.
Hoặc chở bằng xe máy ra đến đầu hẻm mới đi được.
Chính vì vậy, khi Ủy ban Nhân dân quận vận động hiến đất để mở rộng nâng cấp hẻm thì được phần lớn người dân đồng lòng ủng hộ.
Nếu rộng đường thì khi mà hỏa hoạn thì bệnh hoạn nó đỡ lắm.
Nhưng mà đường nhỏ quá xe cứu thương là đâu vô được.
Khi bệnh người già rất là cực, vận chuyển bệnh nhân cực lắm.
Có đường to thì xe mới vào được.
Nhà tôi thì hiến như thế là bề vào từ mặt hẻm vào đến trong sân ấy.
Là 1,3 m bề sâu, còn bề ngang cái nhà là 4 m.
Gia đình tôi cũng ủng hộ, 100% ủng hộ.
Vừa qua, 8 phường trên địa bàn quận 3 đồng loạt tổ chức ngày hội hiến đất mở rộng hẻm năm 2022.
Với 10 tuyến hẻm được mở rộng trong ngày.
Nâng tổng số hẻm mở rộng từ đầu năm 2019 đến nay là 12 hẻm.
Đây là hình ảnh nhiều người dân đã bắt tay tự nguyện đập bỏ tường rào.
Phối hợp cùng lực lượng của phường để nhanh chóng mở rộng hẻm 62 Lý Chính Thắng, quận 3 sau lễ phát động.
dự kiến công trình sẽ hoàn thành trước tết nguyên đáng năm hai nghìn hai mươi một
Sau khi mở rộng, hẻm sẽ rộng 6 mét.
Diện tích mà người dân hiến nó rất lớn so với cái kinh phí mà nhà nước bỏ ra.
Ví dụ như là cái đợt này tôi làm như vậy thì cái tổng cái kinh phí của nhà nước bỏ ra của 12 cái hẻm á.
Thì nó chỉ có khoảng chừng 20 27 tỷ thôi.
Và hỗ trợ cái di dời của người dân khoảng 7 tỷ thôi.
Nhưng mà nhân dân hiến là khoảng gần 3.000 mét vuông thì cái giá trị về đất của quận 3 thì các anh chị cũng biết là.
Cũng tương đối nó cao, bình quân khoảng 100 triệu một mét.
Giữa một cái hẻm 3 m và cái hẻm 6 m thì cái sự thay đổi rất lớn giữa cái khu dân cư như vậy.
Mỗi một hộ chỉ cần hy sinh một ít quyền lợi sân nhà mình thôi thì là làm cho con hẻm rất là khang trang.
Quan trọng nhất là nó không bị ngập lụt.
Mà cái hẻm này ngập lụt đã hơn.
10 năm rồi.
Dự kiến trong tháng 10 năm 2019, quận 3 sẽ tiếp tục khởi công thêm một hẻm.
Nâng tổng số hẻm được mở rộng là 13 với 383 hộ dân tham gia hiến đất.
với diện tích mở rộng dự kiến là hơn năm tám trăm linh m hai tương ứng hơn hai trăm chín mươi ba tỷ đồng

tổng diện tích mở rộng ba phải vuốt cuối năm